Hôm nay, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an thành phố Đà Nẵng cho biết.
Vừa bắt giữ hai đối tượng Trần Minh Hải, chú quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng.
Và Nguyễn Hồng Phúc, chú tỉnh Quảng Nam về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Thu giữ số lượng gần 900 gam ma túy ketamin.
Sáng ngày 8 tháng 10, tại một nhà trọ ở phường Khuê Mỹ, các trinh sát đã bắt quả tang Phúc.
Khi đang mua bán trái phép chất ma túy, thu giữ 100 viên ma túy thuốc lắc và 2,5 gam ma túy dạng ketamin.
Tối cùng ngày tại ngã tư Nguyễn Văn Linh, Bạch Đằng, các trinh sát đã ập vào bắt quả tang Hải.
Thu giữ 50 gram ketamin. Tiếp tục khám xét nhanh nơi ở của Hải tại phường Phước Ninh.
Công an phát hiện thêm 850 gam ma túy ketamin. Thử test nhanh, Hải và Phúc đều dương tính với chất ma túy.